Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Trong dịp này, người ta làm cỗ cúng gia tiên và bày bánh trái ra sân cúng trăng.
Nhân dịp Tết này, người lớn thì uống rượu, thưởng trăng và hát trống quân.
Trẻ em thì rước đèn, đi xem múa lân, ca hát các bài hát trung thu và vui hưởng bánh kẹo cùng các thứ trái cây.
Do cha mẹ bày ở ngoài sân trong đêm Trung thu dưới hình thức một mâm cỗ.
Theo tục lệ, việc trẻ con thưởng thức bánh kẹo trái cây trong đêm Trung thu này được gọi là phá cỗ.
Với mong muốn mang đến cho các em một mùa Trung thu 2016 thật vui và ý nghĩa.
Các đoàn thể tổ chức đã đồng loạt tổ chức các hoạt động văn hóa văn nghệ chào mừng dịp lễ đặc biệt này.
Vậy trong chương trình Đời sống văn nghệ hôm nay, chúng tôi sẽ dành phần lớn thời lượng để giới thiệu tới quý vị.
một vài hoạt động chào đón trung thu hai nghìn mười sáu
Nhưng trước tiên, hãy cùng chúng tôi điểm lại những sự kiện văn hóa văn nghệ đáng chú ý diễn ra tuần qua.
Khai màn với một tiết mục chống chèo, chương trình đã mở ra một không gian âm nhạc đậm chất cổ truyền.
Tiếp sau đó, những bộ môn nghệ thuật truyền thống như hát trèo, sẩm, ca trù, tuồng.
Tiếp tục được thể hiện giản dị và mộc mạc.
Giai điệu da diết đến nao lòng của bài hát ru Ả Đào Mười Thương.
Hay những vở trèo cổ được thể hiện bởi những tên tuổi đầy tiếng tăm.
Như nghệ sĩ nhân dân Thúy Ngần, nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch, nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoài.
Họ đã thực sự sống hết mình cho vai diễn trên sân khấu nhỏ bé này.
Người xem bất kể là người lớn tuổi hay trẻ tuổi.
Đều như bị cuốn vào từng cử chỉ, ánh mắt của những nghệ sĩ gạo cội này.
Chuyện nhạc phố cổ diễn ra mỗi tháng một lần.
Với những chủ đề đa dạng tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ.
Đào Duy Từ đã trở thành điểm hẹn cho du khách trong và ngoài nước.
Yêu mến các môn nghệ thuật truyền thống Việt Nam.
Thế mới thấy, những loại hình âm nhạc được sản sinh ra từ hàng trăm năm trước đến nay.
Vẫn tiếp tục được trình diễn và hưởng ứng nồng nhiệt trên mảnh đất kinh kỳ này.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày thành lập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
và 21 năm Việt Nam gia nhập tổ chức này.
Tối ngày 9 tháng 9 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Đại sứ quán các nước ASEAN tại Việt Nam.
Tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật với chủ đề Những sắc màu văn hóa ASEAN.
Chương trình là hoạt động được tổ chức thường niên.
Nhằm tăng cường tuyên truyền quảng bá sâu rộng về xây dựng một cộng đồng ASEAN vững mạnh và liên kết chặt chẽ.
Đây là thành quả của 49 năm nỗ lực hợp tác của tất cả các nước thành viên.
Ghi dấu mốc quan trọng của tiến trình liên kết ASEAN.
Trong đó Việt Nam được đánh giá là nhân tố quan trọng đảm bảo sự đoàn kết thống nhất trong ASEAN.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Những sắc màu văn hóa ASEAN.
Cũng là dịp thúc đẩy giao lưu gắn kết mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam với các nước ASEAN.
Thông qua đó, quảng bá hình ảnh thủ đô Hà Nội, thành phố vì hòa bình, thân thiện với du khách quốc tế.
Sáng ngày 9 tháng 9, tại công viên Thống nhất Hà Nội.
Hội sách mùa thu năm 2016 do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Đã được khai mạc với sự tham gia của khoảng 60 đơn vị xuất bản, phát hành, biêu chính, giáo dục đào tạo.
Với khoảng 70 gian hàng.
Việc tổ chức Hội sách mùa thu 2016 nhằm xây dựng thói quen đọc sách, mua sách trong cộng đồng.
Xây dựng chuỗi hoạt động văn hóa gắn liền với sách mang tính thường kỳ, xuyên suốt.
Tăng cường sự gắn kết chặt chẽ giữa người đọc với sách.
Hướng tới xây dựng một xã hội học tập, một nét đẹp văn hóa trong đời sống xã hội nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Đến với hội sách mùa thu 2016, bạn đọc có thể tìm thấy các ấn phẩm xuất bản mới nhất.
Các đầu sách bestseller được xuất bản theo nhiều chủ đề đa dạng, phong phú, thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau.
Như chính trị, pháp luật, kinh tế, khoa học công nghệ, kỹ thuật, tham khảo, giáo dục, văn học, văn hóa xã hội, tôn giáo.
Nhằm đáp ứng nhu cầu thị hiếu của nhiều đối tượng bạn đọc.
Cũng như được vui chơi, tận hưởng một mùa trung thu mới lạ, mang màu sắc văn hóa tỉnh Bạc Liêu ngay giữa lòng Hà Nội.
Chương trình Sắc màu văn hóa Bạc Liêu do Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Bạc Liêu.
Bảo tàng thành phố Bạc Liêu tổ chức, cùng với sự góp mặt của hàng chục nghệ nhân, thợ thủ công đến từ vùng đất phương Nam.
Trong chương trình, nhiều hoạt động hấp dẫn và ý nghĩa đã được tổ chức nhằm giới thiệu tới công chúng và các em thiếu nhi.
Những nét văn hóa đặc sắc của vùng đất Bạc Liêu như trình diễn múa lân sư tử, đờn ca tài tử.
Ngoài ra, du khách còn được khám phá ẩm thực của Bạc Liêu với những món ăn đặc trưng như bánh tráng, ba khía, bồn bồn.
Là một sự kiện diễn ra thường niên, mỗi năm vào dịp Trung thu, Bảo tàng Dân tộc học lại tổ chức không gian vui chơi đậm đà bản sắc dân tộc cho các em nhỏ và gia đình.
Trong mỗi dịp tổ chức, mọi hoạt động tại đây đều hướng tới các bé về với cội nguồn văn hóa dân tộc.
Với nhiều hoạt động như nghe nghệ nhân dân gian trực tiếp hướng dẫn làm đồ chơi trung thu, nặn tò he, nặn hoa quả bằng bột, làm cốm vòng, làm bánh dẻo, tập cắt tỉa hoa quả, bày mâm cỗ trung thu.
Và kể sự tích về Trung thu, chơi các trò chơi dân gian.
Đây là những hoạt động rất có ý nghĩa, thu hút đông đảo công chúng tham gia và trải nghiệm nhằm tăng cường sự hiểu biết và làm giàu tri thức về văn hóa dân tộc.
Đồng thời cũng góp phần khích lệ ý thức bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa.
Tổ chức chương trình này, Bảo tàng Dân tộc Việt Nam mong muốn là quảng bá các giá trị văn hóa của dân tộc.
Thứ nữa là khích lệ cái ý thức bảo tồn di sản văn hóa của cha ông và mong muốn tạo ra một sân chơi bổ ích để cho công chúng, đặc biệt là các em có một cái Tết Trung thu thật là vui vẻ tại Bảo tàng Dân tộc Việt Nam.
Bên cạnh các hoạt động trình diễn.
Những sắc thái văn hóa vùng sông nước được thể hiện qua phần trình diễn và giao lưu với công chúng của những người dân đến từ Bạc Liêu.
Những màn múa lân sư đã mang đến cho các em nhiều cảm xúc vui nhộn và hồi hộp.
Mình thấy ở bảo tàng dân tộc học có rất nhiều các trò chơi mà của truyền thống của Trung thu.
Thì trẻ em tới đây thì có thể là biết được những các cái trò chơi truyền thống của trẻ em trước.
Ví dụ như ngồi làm đèn ông sao, ngồi làm đèn cù, rồi ngồi lặn tò he.
Và các hoạt động khác mình thấy rất là ý nghĩa.
Và để cho trẻ em, giới trẻ hiện nay biết được là Trung thu của ngày xưa như thế nào.
Năm trước mình cũng đã cho con đến đây rồi và mình thấy là hoạt động ở đây rất là ý nghĩa.
Đã cho cháu biết được những cái trò chơi truyền thống của Việt Nam.
Và cháu cảm thấy vui thích vì những cái hoạt động, những cái trò chơi dân gian như thế.
Và cháu còn tự làm đèn ông sao hoặc là tự làm những đèn ông sư.
Và từ bé cháu đã được biết những cái đấy.
Mình nghĩ là khi lớn lên thì cháu sẽ được hiểu biết về văn hóa Việt Nam và yêu văn hóa Việt Nam hơn.
Hôm nay là lần đầu tiên con đến với bảo tàng dân tộc học.
Con cảm thấy rất vui.
Hiện tại là con đang được làm đèn lồng ông sao.
Lúc trước thì con cũng làm được một số các hoạt động khác.
Được chơi những trò chơi truyền thống dân gian.
Làm bánh dẻo, bánh chưng.
Đấy, con cảm thấy là rất vui và háo hức, thú vị.
Cùng với các hoạt động trình diễn nghệ thuật dân gian, chơi trò chơi và làm đồ chơi dân gian.
Du khách có dịp thưởng thức hương vị ẩm thực mang đặc trưng của Bạc Liêu như bánh tằm, dưa bồn bồn, mắm cá rô rút xương.
Để nhận biết sự khác lạ trong văn hóa ẩm thực của vùng miệt vườn Nam Bộ.
Tiếp nối thành công từ lần tổ chức năm 2015, lễ.
Hội được tổ chức nhằm tạo ra một sân chơi lành mạnh, bổ ích cho các em thiếu nhi với nhiều trò chơi dân gian truyền thống, giúp các em hiểu và yêu mến hơn văn hóa dân tộc.
Trời mới nhá nhem tối nhưng tại Bảo tàng Hà Nội đã tấp nập xe ra vào.
Những em bé hân hoan cầm đèn ông sao, những trái bóng bay đầy màu sắc và xúng xính những bộ quần áo đẹp.
Có lẽ sự vui sướng hân hoan hơn cả những ngày lễ khác, bởi đây được xem như là ngày lễ của riêng các em.
Hiểu được điều đó nên từ cách trang hoàng đến tổ chức, Sở Văn hóa và Du lịch Hà Nội phối hợp với Bảo tàng Hà Nội đã mang đến cho các em một ngày lễ Trung thu thật sự ý nghĩa.
Đến với lễ hội rước trăng chơi phố, mỗi gia đình được ban tổ chức sắp xếp cho một tấm chiếu cói.
Và được trải ra sân, cả gia đình sẽ thưởng thức những tiết mục Trung thu theo cách truyền thống và dân dã nhất.
Cái thông điệp của chúng tôi muốn gửi tới cho các em nhỏ có một cái trung thu thứ nhất là mang đầy ý nghĩa của truyền thống văn hóa.
Trong cái cuộc sống đương đại hiện nay ấy, chúng ta cũng rất là bề bộn.
Thành thử vậy là thông qua các trò chơi Trung thu của năm 2016.
Với cái chủ đề là rước trăng dưới phố thì chúng tôi muốn các trò chơi dân gian, các văn hóa phi vật thể của các cụ nhà ta ngày xưa được tái hiện lại tại Bảo tàng Hà Nội.
Và với cái tinh thần đó thì chúng tôi cũng có những các cái chủ đề.
Năm nay chủ đề rước trăng chơi phố nhưng có một chút mà chúng tôi đưa.
Cái văn hóa Trung thu truyền thống của xứ Đoài về tại Bảo tàng Hà Nội.
Và với cái ý nghĩa, với cái tên gọi là rước trăng chơi phố, nó đã nói lên cái nội dung của Trung thu rồi.
Sau tiếng trống khai mạc chương trình mở đầu ấn tượng với những tiết mục múa lân, múa rồng rộn rã chuyên nghiệp do các nghệ sĩ đến từ thôn Đông Sàng, xã Đường Lâm, thị xã Sơn Tây biểu diễn.
Điểm nhấn của lễ hội là lễ phá cỗ Trung thu, là các tiết mục violon, biểu diễn văn nghệ của tốp ca thiếu nhi, rước đèn, rước mâm cỗ Trung thu.
Và đặc biệt là tặng quà cho trẻ em nghèo vượt khó.
Hôm nay mình đến vui Trung thu, đưa cháu nhỏ đi cùng với gia đình.
Thì mình cảm nhận là hôm nay lễ hội Trung thu ở đây là tổ chức rất là đẹp và các cháu rất là hào hứng.
Mình thấy rằng lễ hội Trung thu ở đây là vừa mang tính chất hiện đại và vừa mang tính chất truyền thống.
Và mình cảm nhận được là các cháu nhỏ rất là vui và mang lại cho cháu cái niềm hứng khởi và gợi lại những cái bài học về vui chơi cũng như là về truyền thống của dân tộc Việt Nam mình.
Hôm nay con đến rất vui vì được nhìn thấy rất.

Đèn lồng và đèn chống quần, vân vân.
Hôm nay có những tiết mục múa rồng, múa lân, con thích nhất là tiết mục múa rồng.
Tham gia lễ phá cỗ.
Ngoài mâm cỗ lớn được ban tổ chức chuẩn bị.
Các em nhỏ sẽ được góp cỗ trông trăng với hoạt động mang bánh, kẹo, trái cây, đồ chơi đến góp vào mâm cỗ chung.
Đến với rước trăng chơi phố.
Các em nhỏ được hòa mình vào một không gian lễ hội Trung thu truyền thống đầy thú vị.
Đây cũng là dịp để các gia đình gắn kết tình cảm.
Khi cùng nhau tìm hiểu những nét đẹp truyền thống của dân tộc.
Thưa quý vị, lễ hội Trung thu 2016 là chương trình do Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Phối hợp với Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam, Trung tâm Nghiên cứu, Bảo tồn và Phát huy Văn hóa Dân tộc Việt Nam.
Báo Nhi Đồng cùng tổ chức.
Lễ hội Trung thu năm nay có nhiều hoạt động đặc sắc.
Trong đó phải kể đến triển lãm Tết Trung thu Việt với cộng đồng ASEAN.
Giới thiệu về bản sắc văn hóa.
Về Trung thu của các nước ASEAN.
Trong lễ hội, điểm đặc sắc nhất có lẽ là triển lãm giới thiệu về bản sắc văn hóa Trung thu của các nước ASEAN.
Triển lãm được chia làm 3 phần.
Talk show giới thiệu mặt nạ truyền thống Việt Nam và trên thế giới.
Triển lãm đặc trưng văn hóa của các nước ASEAN và Tết Trung Thu.
Không gian Tết Trung thu và mâm cỗ Trung thu của người Việt.
Các em nhỏ sẽ được tham gia làm mâm ngũ quả.
Xem múa lân sư rồng, giao lưu.
Trò chuyện về sự tích Trung thu.
Tham gia vẽ mặt nạ.
Làm bánh trung thu.
Đèn trung thu.
Nặn tò he.
Đây đều là các hoạt động rất được các em say mê hứng thú.
Nó rất ý nghĩa bởi vì là.
Cuối năm ngoái, đầu năm nay thì đã chính thức hình thành cái cộng đồng ASEAN.
Cho nên tôi nghĩ đây là một cái hoạt động nó mang tính cộng đồng.
Và giới thiệu được cái văn hóa của chúng ta.
Đối với các nước ASEAN.
Cho nên là hôm nay cái không khí không những là chỉ có các cháu thiếu nhi của Việt Nam.
Mà sẽ có thiếu nhi của các nước ASEAN cũng đến tham dự.
Cho nên là không khí tôi nghĩ rằng là nó sôi động chính là vì cái ý nghĩa đó.
Ngoài mục đích mang tới cho các em nhỏ một mùa lễ hội vui nhộn.
Ban tổ chức còn mong muốn giới thiệu nét trung thu đặc sắc của Việt Nam với cộng đồng ASEAN.
Trung thu năm nào thì cũng đưa con đến đây để biểu diễn và chơi Trung thu.
Năm nay có một cái khác biệt nữa là có thêm cái ASEAN.
Có các bạn nước ngoài nữa vào cái Trung thu của Việt Nam của mình.
Vì nói lên cái Trung thu rất là ấn tượng của Việt Nam của mình.
Một cái lễ hội cho các con rất là vui vẻ.
Thứ nhất là con giao lưu văn hóa văn nghệ.
Và thứ hai nữa là để học hỏi nhiều thứ.
Thì mình rất là vui khi cho con đến đây để tham dự những cái buổi lễ của dân tộc như thế này.
Với sự đầu tư và mong muốn thực hiện giao lưu kết nối trẻ em trong khu vực.
Đây thực sự là món quà ý nghĩa, đặc sắc, hấp dẫn dành tặng các em nhỏ dịp Tết Trung thu này.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này xin được kết thúc tại đây.
mọi kỳ đồng góp của quý vị xin gọi về số điện thoại bốn ba nghìn hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
Hoặc gửi về hòm thư điện tử phongvanhoa@nhandan.org.vn.